Tình trạng vận chuyển hàng lậu, hàng giả trên quốc lộ 1 qua tỉnh Phú Yên đang diễn biến phức tạp.
Số vụ và lượng hàng hóa bị phát hiện thu giữ ngày càng gia tăng và có quy mô lớn hơn.
Các đối tượng vận chuyển mua bán ngày càng tinh vi, hòng qua mắt lực lượng làm nhiệm vụ.
Hiện Cục Quản lý Thị trường tỉnh Phú Yên đang tích cực phối hợp với các lực lượng chức năng.
Triển khai các biện pháp ngăn chặn hiệu quả.
Đây là các vụ vận chuyển hàng không hóa đơn nguồn gốc xuất xứ bị quản lý thị trường.
Và công an tỉnh Phú Yên phát hiện tạm giữ chỉ trong một ngày 11 tháng 6 vừa qua.
Bốn xe tải, mỗi xe chở 14 tấn hàng, gồm điều hòa, tủ lạnh đã qua sử dụng, có xuất xứ từ nước ngoài.
Nồi gia dụng, bánh kẹo, các phụ liệu làm trà sữa và cả thuốc lá từ các tỉnh phía Bắc Lào.
Bị phát hiện thu giữ khi qua địa bàn tỉnh Phú Yên.
Dịch Covid á, thường thì các cái con buôn á, cái dịch cái lượng hàng á, nó tồn lại lớn, không có luân chuyển được.
Nhất là các mặt hàng gia dụng.
Phục vụ cho cuộc sống của người dân.
Và những mặt hàng này thường rẻ, chưa được ai kiểm định chất lượng.
Nên vì vậy nó đi số lượng rất là lớn.
Từ đầu năm 2020 đến nay, đội quản lý thị trường số 1 Cục Quản lý thị trường Phú Yên phát hiện 49 vụ vi phạm.
Trong đó có hơn 4.000 đơn vị sản phẩm hàng hóa vắng chủ chờ xử lý.
Hàng hóa tịch thu đã tiêu hủy có tổng giá trị hơn 2,3 tỷ đồng.
Hàng đã thanh lý hơn 1,3 tỷ đồng.
Theo Cục Quản lý Thị trường tỉnh Phú Yên.
Hàng hóa được các đối tượng ngụy trang rất kỹ.
Xếp sen với các loại hàng hóa có đầy đủ thủ tục về chất lượng nguồn gốc.
Hòng qua mắt lực lượng chức năng.
Khi bị bắt giữ, lái xe đều không khai báo chủ hàng.